Thưa quý vị và các bạn, trong mấy chục năm gần đây, nhân loại đã được chứng kiến và được thụ hưởng nhiều thành quả.
Do sự phát triển rực rỡ của khoa học công nghệ mang lại.
Khoa học, công nghệ ngày nay đã trở thành lực lượng sản xuất trực tiếp, là động lực chủ yếu thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của nhiều quốc gia trên thế giới.
Và quan trọng hơn, nó đang mở ra một nền kinh tế mới, một nền văn minh mới cho toàn thể nhân loại, nền kinh tế tri thức và nền văn minh trí tuệ.
Tại Việt Nam, khoa học và công nghệ đã và đang có những bước phát triển đáng kể.
Đạt được nhiều thành tiệu với nhiều công trình nghiên cứu ngang tầm thế giới.
Nhân kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống sẽ dành toàn bộ thời lượng để giao lưu với hai nhà khoa học vừa nhận giải thưởng Trần Đại Nghĩa.
Giải thưởng nhằm tôn vinh các nhà khoa học có thành tựu xuất sắc nhất về khoa học tự nhiên và công nghệ.
Trực tiếp tổ chức triển khai ứng dụng các kết quả đó để đóng góp vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo an ninh quốc phòng của đất nước.
Phó giáo sư tiến sĩ Đoàn Đình Phương, Viện trưởng Viện Khoa học Vật liệu.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, đại diện nhóm tác giả thực hiện công trình.
Nghiên cứu tổ hợp vật liệu đặc chủng phục vụ chế tạo bộ hỗ trợ chiến đấu cho người lính và lõi đạn xuyên động năng 85 mm.
Giáo sư tiến sĩ Lê Trần Bình, nguyên Viện trưởng Viện Công nghệ Sinh học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đại diện nhóm tác giả thực hiện công trình, nghiên cứu xây dựng quy trình công nghệ sản xuất vaccine cúm gia cầm Subtype AH5N1 ở Việt Nam.
Xin trân trọng cảm ơn các vị khách mời đã dành thời gian đến với chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Thưa hai vị khách mời, giải thưởng mà các ông vừa đạt được rất là cao quý và đáng nhớ.
Vậy các ông có thể chia sẻ cho khán giả được biết suy nghĩ của mình khi công trình do các ông nghiên cứu đạt được giải thưởng lần này.
Xin mời giáo sư tiến sĩ Lê Trần Bình.
Tôi cũng đã từng nhận được những giải thưởng khác mang tính chất chung chung hơn, lý thuyết hơn.
Nhưng giải thưởng này là còn đánh dấu một cái bước triển khai mà mình thâm nhập được vào cuộc sống.
Tôi cũng rất là vui mừng và lấy làm vinh dự được hội đồng xét chọn giải thưởng đã lựa chọn cái công trình của chúng tôi để trao giải thưởng Trần Đại Nghĩa năm 2000.
Thực ra tôi lấy làm tiếc.
Tiếc là thế này, theo quy chế của giải thưởng thì chỉ được ghi thêm 3 người thôi trong một giải thưởng này.
Tôi không biết là cái phần nghiên cứu bên công nghệ sinh học cho giáo sư Lê Trân Bình thế nào.
Nhưng mà đối với những nghiên cứu vật liệu chúng tôi thì vài ba người là không làm được.
Nó phải mấy chục người.
Riêng cái công trình này thì được giải thưởng của chúng tôi thì nó có hai cụm công trình.
Một cụm công trình về vật liệu polymer để làm cái áo giáp chống đạn cũng như là dụng cụ bảo vệ người lính.
Một công trình của tôi làm chủ trì đấy là chế tạo cái vật liệu làm lõi đạn xuyên động năng cho pháo 85 mm.
Thì riêng công trình của chúng tôi đã phải đến hơn chục người tham gia.
Tôi nghĩ rằng nếu mà giải thưởng mà ghi được nhiều người hơn thì nó sẽ công bằng hơn đối với tất cả những cái tập.

Thưa giáo sư tiến sĩ Lê Trần Bình, được biết là với cụm công trình nghiên cứu xây dựng quy trình công nghệ sản xuất vaccine cúm gia cầm AH5N1 ở Việt Nam do ông và các cộng sự đã thực hiện và đã đưa Việt Nam trở thành nước sản xuất thành công vaccine cúm gia cầm H5N1 vô hoạt nhũ dầu và đạt được chất lượng về vật lý, vô trùng, an toàn và hiệu lực. Ông có thể chia sẻ rõ hơn về cụm công trình này ạ?
Thực chất ra thì cái việc này nó có một cái tầm đột phá nhất định vào năm.
2002 thì chúng ta gặp phải một cái đợt dịch cúm gia cầm rất lớn và cái dịch này đã giết của Việt Nam mất khoảng 47 triệu con gia cầm và đặc biệt là khu vực ở phía Nam cũng rất là nặng nề.
Thì lúc bây giờ thì chưa có vaccine, mà nếu có nhập vaccine của Trung Quốc ấy thì cái chủng để sản xuất ra cái vaccine đấy không phù hợp với Việt Nam lắm.
Và Tổ chức Y tế Thế giới thì khuyến cáo là có một cái chủng.
Mà ở viện NIB của Anh ấy, London ấy, họ đã tạo ra bằng hai cái gen của virus cúm gia cầm Việt Nam.
Xuất phát từ chuyện đấy thì chúng tôi liên hệ ngay với cái tổ chức này và đặt vấn đề là chúng tôi xin tiếp nhận cái chủng này để sản xuất.
Muốn sản xuất được ấy, thì có chủng đã là một chuyện, nhưng mà tiếp theo ấy là phải có được toàn bộ cái công nghệ kế theo.
Công nghệ tiếp theo thì cần phải có trứng sạch các loại. Và trứng sạch lúc bây giờ thì.
Phải đích thân sang tận Cộng hòa Liên bang Đức để liên hệ để mua, với lúc bây giờ Việt Nam chưa có khả năng sản xuất được trứng sạch.
Muốn làm dùng trứng sạch ấy để nhân cái chủng này lên làm cái vật liệu ban đầu, tức là chủng giống ban đầu cho cái việc sản xuất đại trà đằng sau.
Thì như vậy là bước thứ hai là phải nhập được.
Qua cái quá trình như vậy thì sự kết hợp giữa cái Viện Công nghệ Sinh học, một cái bộ phận nghiên cứu bên chỗ công ty thuốc thú y.
Miền Nam và bên công ty thuốc thú y miền Bắc này, tất cả ba đơn vị ấy, thì chúng tôi đã ra được cái mẻ vaccine đầu tiên.
Vâng, và tính từ khi nghiên cứu vaccine cúm gia cầm H5N1 cho đến khi sản xuất thành công thì các ông đã mất bao nhiêu thời gian, thưa giáo sư?
Và sau đó thì khi có mặt trên thị trường, sản phẩm của đề tài có tính ưu việt như thế nào ạ? Ông có thể chia sẻ rõ hơn với khán giả.
Tổng cộng là mất hơn 6 năm mới có thể đi được vào sản xuất.
Thế còn nó ưu việt ở chỗ nào? Thứ nhất.
Cái vaccine được sản xuất bằng một cái chủng mà nó chứa đựng chính một phần cái bộ gen của cái con virus đang gây dịch ở Việt Nam.
Chính vì thế cho nên là nó cái hiệu quả bảo vệ cái đàn gia cầm là rất là lớn, rất là cao.
Và cái quan trọng hơn nữa về mặt khoa học ấy là chúng tôi lập tức cử được người đi học cái kỹ thuật di truyền ngược để biến đổi gen.
Trường hợp khi mà có chủng mới ra đời thì là chúng ta lại lập tức tạo được cái chủng giống mới và sản xuất được cái vaccine mới.
Không phải nhập từ nước ngoài nữa.
Và cái việc mà nhập vài chục ngàn hay là vài trăm ngàn liều vaccine là một cái việc vẫn xảy ra thường xuyên bên các cái bộ.
Nhưng mà hàng trăm triệu liều thì nó làm việc rất khác, và bên đối tác xuất khẩu ấy, người ta cũng đòi hỏi có thời gian.
Và nếu mình ngồi chờ thì dịch nó lại qua đi mất.
Và đấy là cái ưu việt nhất là chúng ta sản xuất được tại chỗ.
Mà có lẽ là nếu giáo sư không nói ra thì chúng tôi cũng không thể biết được và khán giả cũng không thể biết được.
Tiếp theo xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Đoàn Đình Phương.
Được biết là với cụm công trình nghiên cứu của ông và cộng sự thì đây là lần đầu tiên nước ta chế tạo thành công đạn xuyên động năng chống xe tăng và xe thiết giáp.
Xin ông có thể chia sẻ rõ hơn về đề tài này ạ.
Có lẽ tôi xin phép cũng thay mặt các nhà khoa học quân sự xin giải thích sâu hơn một tí về cái nguyên lý các loại đạn chống tăng, chống xe thiết giáp.
Tức là bây giờ chúng ta có hai cái đạn chống tăng, chống xe thiết giáp có hai nguyên lý.
Nguyên lý thứ nhất là đạn người ta gọi là đạn nổ lõm ấy.
Ở đây chúng ta vẫn biết là những cái vũ khí mà nổi tiếng ngày xưa B-40, B-41 hay là bây giờ đến thời bây giờ là tên lửa chống tăng thì dựa trên nguyên lý này.
Nhưng mà cái đạn này nó có một cái nhược điểm là cái tốc độ bay nó rất chậm, khoảng 300, trên 300 gì đấy mét trên giây.
Chúng ta biết là ngày xưa chỉ bằng cái lưới B40 là người ta đã có thể chống được cái đạn này rồi.
Thế bây giờ bằng rất nhiều trên xe tăng, xe thiết giáp người ta lắp rất nhiều cái hệ thống bảo vệ chủ động rồi bị động.
Đấy là những cái giáp phản ứng nổ hay là những cái vũ khí laser để người ta vô hiệu hóa cái đạn này.
Thế còn một cái loại nguyên lý nữa mà châu Âu rồi Mỹ người ta phát triển rất là nhanh và tập trung phát triển, đấy là cái đạn xuyên động năng.
Tức là bản chất nó cái gì? Bản chất nó là một cái đầu đạn, là một cái thanh kim loại với một cái khối lượng riêng rất là lớn.
Và được pháo bắn đi với vận tốc cực lớn, tức là pháo bắn đi ít nhất khoảng từ 1.500 đến 1.900 mét trên giây.
Và vì nó có cái khối lượng riêng lớn, tức là cái trọng lượng lớn và cái tốc độ lớn, cho nên cái động năng nó rất lớn.
Khi mà va chạm vào xe tăng thì cái động năng đấy, cái năng lượng từ động năng ấy nó sẽ chuyển hóa và sẽ xuyên thủng cái giáp của xe tăng.
Vì cái đạn nó bay rất là nhanh cho nên là mọi cái hệ thống phòng ngự.
Chủ động bằng tia laser là không có cái tác dụng đối với cái loài đàn này.
Chúng ta biết là từ khi bắn ra đến lúc chạm mục tiêu nó dưới một giây thì không có cái gì có thể phản ứng kịp.
Hai nữa là cái động năng nó rất lớn thì những cái giáp phản ứng nổ trên xe tăng là nó khi mà va chạm mà nó nổ thì đối với đạn nổ lõm là nó bị văng ra ngoài.
Còn cái đoạn xuyên động năng thì nó ít bị ảnh hưởng hơn.
Thì đấy là cái ưu điểm của loại đàn này.
Nhưng mà nhược điểm của nó thì nó cũng có một cái.
Nhược điểm là chúng ta không thể cái loại đạn nổ lõm B40 41 ngày xưa chúng ta bắn được bằng súng vác vai.
Nó phù hợp với chiến tranh du kích.
Nhưng mà đối với cái đạn động năng thì chúng ta chỉ bắn qua pháo thôi.
Thì quân đội thì chắc chắn là chúng ta không thể phụ thuộc vào một cái loại vũ khí nhất định.
Chúng ta phải đa dạng hóa cái loại vũ khí thì nó mới có thể nâng cao hiệu quả chiến đấu được.
Và quân đội mình thì cũng đã đầu tư để mà chế tạo cái loại đạn xuyên động năng này.
Nhưng mà cái khó khăn nhất là.
Chế tạo được lõi xuyên với một cái tỷ trọng lớn và cái độ dai cũng làm sao đủ để mà có thể xuyên được cái giáp xe tăng.
Thì chúng tôi đã giải quyết được cái vật liệu loại như thế này bằng công nghệ đặc biệt.
Thì ép nóng đẳng tính ở cái nhiệt độ rất là cao và áp suất cao.
Chúng tôi ép ở nhiệt độ 1.500 độ C và áp suất 1.000 atmosphere.
Và chúng tôi cũng đã được phối hợp với các đơn vị bên quân đội bắn thử và đã thành công.
Vâng, thưa Phó Giáo sư.
Thế hiện đề tài đã có những sản phẩm.
Cụ thể gì ạ?
Sản phẩm của chúng tôi thì cũng phối hợp với bên quốc phòng.
Và người ta đang tiếp tục ứng dụng cho những cái loại pháo nó lớn hơn.
Quả là những sản phẩm rất là cần thiết để trang bị cho lực lượng quân đội và công an.
Nhằm phục vụ thiết thực cho công tác chiến đấu, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia và giữ chủ quyền.
đúng không thưa giáo sư
Thưa quý vị và các bạn, trước khi tiếp tục chương trình.
Xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu đôi nét về giải thưởng Trần Đại Nghĩa.
Giải thưởng Trần Đại Nghĩa được tổ chức 3 năm một lần.
Lần đầu xét tặng năm 2016.
Mục đích của giải thưởng là tôn vinh các nhà khoa học có thành tích xuất sắc.
Về khoa học tự nhiên và công nghệ.
Trực tiếp tổ chức triển khai ứng dụng các kết quả đó.
Để đóng góp lớn vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Bảo vệ sức khỏe nhân dân, môi trường.
An ninh quốc phòng của đất nước.
Giải thưởng có quy chế mở, áp dụng đối với các nhà khoa học người Việt Nam và nước ngoài.
Đã hoàn thành hoặc đang chủ trì các công trình nghiên cứu xuất sắc.
Thuộc các lĩnh vực khoa học tự nhiên.
Được công bố trên các tạp chí khoa học quốc tế có uy tín.
Hoặc được cấp bằng phát minh, bằng độc quyền sáng chế trong và ngoài nước.
Đã tổ chức triển khai ứng dụng các công trình đó ở Việt Nam.
Đã có đóng góp hoặc có triển vọng đóng góp.
Đem lại hiệu quả lớn về kinh tế xã hội và an ninh quốc phòng cho đất nước.
Công trình đạt được cái tiêu chí của giải thưởng cao hơn so với lần trước. Năm 2019, giải thưởng Trần Đại Nghĩa được trao tặng cho 4 công trình.
Công trình 1, nghiên cứu xây dựng quy trình công nghệ sản xuất vaccine.
Cúm gia cầm subtype AH5N1 ở Việt Nam.
Công trình 2, nghiên cứu tổ hợp vật liệu đặc chủng.
Phục vụ chế tạo bộ hỗ trợ chiến đấu cho người lính.
Và lõi đạn xuyên động năng 8.
công trình ba nghiên cứu tổ hợp vật liệu đặc trùng
Nghiên cứu và phát triển công nghệ xử lý chất thải.
Nguy hại công nghiệp và y tế.
Công trình 4, nghiên cứu chọn tạo giống lúa.
Phục vụ đồng bằng sông Cửu Long.
Thưa giáo sư tiến sĩ Lê Trần Bình.
Bắt đầu từ đề tài độc lập cấp nhà nước.
Nghiên cứu xây dựng quy trình sản xuất vaccine.
Cúm Ah5N1 cho gia cầm do Viện Công nghệ Sinh học chủ trì.
Đến dự án sản xuất thử nghiệm vaccine cúm Ah5N1 nhũ dầu.
Để phòng chống bệnh cho gia cầm do công ty thuốc thú y.
Trung ương Navetco chủ trì và thực hiện đến nay.
Việt Nam đã sản xuất thành công vaccine cúm gia cầm H5N1.
Và thành công này có thể nói là minh chứng cho sự hợp tác.
Hiệu quả giữa các viện nghiên cứu và các đơn vị sản xuất.
Khoa học và Công nghệ.
Ông có thể chia sẻ rõ hơn cho khán giả được biết.
Kinh nghiệm trong việc hợp tác như thế này?
Trước hết là vấn đề chọn ra là vấn đề mà đất nước đang cần.
Chúng tôi chọn đúng một cái vấn đề mà lúc bây giờ là nếu không.
Thì chúng ta không biết nhập vaccine từ đâu cả.
Mà có nhập được thì vaccine nó rất kém hiệu quả.
Và lại được cái là thế giới họ sẵn sàng cung cấp.
Tổ chức Y tế Thế giới sẵn sàng cung cấp cho chúng ta.
Một cái vật liệu mà có thể triển khai được công nghệ.
Thì đấy là cái việc chọn vấn đề.
Thứ hai nữa là khi chọn được vấn đề rồi thì chúng tôi.
Tìm cách hợp tác với tất cả mọi người.
Tất cả những ai mà có khả năng làm cái việc ấy.
Thì chúng tôi đã đều bàn bạc và đề nghị họ tham gia với cùng.
Tức là bộ phận nào mà để nhân cái chủng giống lên.
Bộ phận nào thử cái chất lượng của chủng giống.
Bộ phận nào sẽ thử vaccine.
Một lần nào tiêm thử vào con gà, vân vân và vân vân.
Thì tất cả những cái đó là một chuỗi những cái công nghệ nhỏ.
Mà không phải một đơn vị nghiên cứu có thể làm được.
Cái điều thứ ba mà cần thiết đấy là phải đòi hỏi có cái sự ủng hộ.
Từ trên xuống dưới.
Thì chúng tôi thấy rằng là cũng phải tìm cách để vượt qua.
Và khi mà vượt qua được cái đấy rồi thì có thể nói rằng là.
Thực tiễn đang cần, chúng ta làm được.
Thì như vậy nó sẽ đi vào được cuộc sống.
chúng tôi cũng được biết là các sản phẩm trong cụm công trình
do phó giáo sư phạm thịnh phó giáo sư phạm thịnh
phó giáo sư thiên sĩ đoàn đình phương cùng cộng sự nghiên cứu
Thì đã được triển khai sản xuất thử nghiệm loại lõi xuyên động năng.
Với các chỉ tiêu đạt và vượt so với thuyết minh đề ra.
Và hơn thế nữa thì kết quả của các dự án không chỉ dừng lại.
Ở việc đạt kết quả nghiệm thu xuất sắc ở tất cả các hội đồng.
Mà còn mở rộng khả năng chủ động về công nghệ.
Về chế tài quân sự, về vũ khí cho quân đội nhân dân Việt Nam.
Ông có thể nói rõ hơn về điều này ạ?
Chúng ta biết rằng là vũ khí bao giờ cũng là một cái loại hàng hóa đặc biệt.
Mà nó đặc biệt ở chỗ là nhiều khi chúng ta có tiền là không mua được.
Và nước nào cũng thế và cũng rất là muốn tự sản xuất được vũ khí.
Cho nên là tôi nghĩ rằng là những cái công trình của chúng tôi cũng đóng góp một phần.
Vào cái việc mà để cho quân đội chúng ta có thể tự chế tạo được cái vũ khí đặc chủng.
Để bảo vệ đất nước trong trường hợp cần thiết.
Và thưa Phó Giáo sư, ông có nghĩ rằng là đây là những bước mà cơ bản.
Những bước bản lề để chúng ta có thể là hoàn toàn chủ động hơn nữa.
Trong tương lai khi mà có thể nghiên cứu những cái giải pháp khác không ạ?
Chắc chắn như thế.
Và tôi cũng xin nói rằng là tiếp lời của giáo sư Lê Trần Bình.
Nghiên cứu chế tạo vũ khí là một cái nghiên cứu rất đắt đỏ.
Mà cần nhiều tiền, cần nhiều công sức.
Cần huy động được rất nhiều lực lượng cán bộ khoa học.
Không những ở trong quân đội mà kể cả ngoài quân đội.
Để huy động tiềm lực đất nước và làm những cái việc như thế.
Và tôi rất là mong nhà nước.
Rồi các cơ quan hữu quan tiếp tục đầu tư vào cái mảng nghiên cứu này.
Để cho nó có được kết quả tốt hơn.
Phó giáo sư có những cái kiến nghị hay những đề xuất gì?
để cho công việc nghiên cứu trở nên tốt hơn
Trong thời gian tới từ những cái kinh nghiệm mà đã trải qua không ạ?
Tôi nghĩ rằng là có hai cái việc.
Việc thứ nhất là phải cho chúng tôi được xây dựng được cái đội ngũ.
Nói gì thì nói, nếu mà chúng ta có thiết bị.
Có tri thức nhưng chúng ta không có một cái đội ngũ.
Thì chúng ta không làm được việc.
Thứ hai là cũng phải có kinh phí để chúng tôi thực hiện.
Bởi như tôi đã nói lúc trước là.
Nghiên cứu chế tạo vũ khí là một cái nghiên cứu rất đắt đỏ.
Và như thế là cái kinh phí nó rất là lớn.
Và chúng ta phải, tất nhiên là đất nước chúng ta.
Chưa phải là đất nước giàu.
cho nên chúng ta phải chọn những cái gì
Nó thiết thực với mình để mà làm.
Chúng tôi mong rằng là các nhà hoạch định chính sách.
Cũng chọn ra được cái vấn đề.
Và đặt hàng cho các nhà khoa học.
Để mà làm, để mà đóng góp vào công cuộc bảo vệ đất nước.
Thưa giáo sư tiến sĩ Lê Trần Bình.
Ông có thể chia sẻ những cái dự định.
Trong công tác nghiên cứu của ông trong thời gian tới ạ?
Bản thân chúng tôi thì thế này.
Cái bệnh truyền nhiễm và cái bệnh virus ấy.
Là bệnh hiện nay mà khoa học thú y.
Cũng như là khoa học y tế.
Càng phát triển thì càng phát hiện ra nhiều.
Cho nên là những cái công nghệ khác nhau.
Để sản xuất ra các cái loại vaccine.
Bằng những cái công nghệ hiện đại nhất.
Bằng những cái kỹ thuật hiện đại nhất ấy.
Là cần phải được làm chủ.
Thì phải nói rằng là.
Rất mừng là với cái đề tài H5N1 này.
Một mặt là chúng tôi đã đào tạo được.
Cái đội ngũ làm được cái kỹ thuật di truyền ngược.
Phải là một kỹ thuật rất khó.
Tức là chúng ta tháo gỡ toàn bộ cái gen của nó.
Chúng ta thay đổi, chúng ta lại lắp ráp lại.
Thành một con virus sống.
Để biến nó thành cái chủng sản xuất.
Thì đấy là một cái kỹ thuật rất là tiên tiến.
Rất là hiện đại.
Nhưng mà một mặt khác thì chúng tôi lại cũng đang hình dung ra.
Là có thể đưa cái đoạn gen ấy.
Vào cái cây trồng.
Một cái cây thuốc lá chẳng hạn như thế.
Và sản xuất được luôn cái vaccine.
Ở trong cây như vậy là tránh được.
Toàn bộ cái việc phải sản xuất.
Bằng cái động vật.
Nó có thể lây nhiễm, nó có thể gây.
Chuyện nọ chuyện kia. Và cái việc ấy là đang có.
Cái chương trình hợp tác rất là kết quả.
Với Cộng hòa Liên bang Đức.
Và chúng tôi là lần đầu tiên lại cũng đã thử được.
Cái vaccine mà sản xuất trong cái cây thuốc lá.
Hiện nay là cái mô hình của chúng tôi.
Là cây thuốc lá mà nó cũng có.
Cái đáp ứng miễn dịch rất là cao.
Như vậy là chúng tôi cứ đi tiếp những cái hiện đại.
Đưa những cái hiện đại về Việt Nam.
Và chắc chắn là chúng ta sẽ.
Đào tạo được một cái thế hệ cán bộ.
Có đủ trình độ để mà tiếp cận.
Những cái mới và đưa những cái mới.
Vào trong cái cuộc sống của chúng ta.
Vâng, Ngày Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Ông có chia sẻ gì đối với những nhà khoa học trẻ của Việt Nam ạ?
Đối với cán bộ.
Khoa học trẻ Việt Nam ấy thì tôi có ba.
Cái lời khuyên.
Cái lời khuyên thứ nhất đấy thì là.
Tìm cách để chọn ra.
Những vấn đề của thực tiễn đất nước.
Cái thứ hai nữa là khi có.
Bài toán này rồi. Bài toán có thể là.
Bạn chưa được học về cái công nghệ.
Thì lúc ấy với cái phương tiện hiện nay.
Với internet, với mạng, với tất cả.
Thông tin ấy thì sẽ chọn được.
Một cái công nghệ khả thi trên đất nước chúng ta.
Và khi đã chọn ra rồi thì cái việc thứ ba.
Mà phải vượt qua được chính bản thân mình ấy.
Mỗi một con người ấy là.
Phải bỏ cái tôi đi và quyết tâm.
Cộng tác với bất kỳ ai.
Mà người ấy có khả năng giúp mình.
Cùng với mình giải quyết được vấn đề.
Có thế mới thành công, chứ còn làm khoa học ấy.
Không thể làm một mình được.
Đối với các nhà khoa học.
Trẻ thì tôi xin có hai cái nhắn.
Nhủ thế này. Cái thứ nhất là.
Hãy yêu khoa học. Nếu bạn yêu khoa học.
Bạn dấn thân vào nó.
Thì tôi chắc chắn.
Rằng là khoa học sẽ đền đáp bạn xứng đáng.
Cái thứ hai nữa thì một cái nhắn nhủ của tôi là.
Chúng ta phải học tập.
Học không ngừng.
Nhất là đối với các bạn trẻ thì học.
Ngoại ngữ và chuyên môn.
Chúng tôi cũng cảm thấy đây là những cái điều chia sẻ tâm huyết rất là.
Từ trải nghiệm thực tế đúng không ạ?
Từ máu thịt. Vâng.
Xin được cảm ơn các nhà khoa học.
Đã đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.
Và chúng tôi cũng xin được chúc cho các nhà khoa học.
Có những nghiên cứu thành công.
Và phục vụ thiết thực cho cuộc sống.
thưa quý vị và các bạn chương trình khoa học công nghệ
Và Cuộc sống xin được tạm dừng ở đây.